Tác động của dịch Covid-19 nặng nề nhất không thể không kể đến ngành vận tải hành khách khi nhiều tỉnh thành đã liên tục áp dụng các yêu cầu hạn chế đi lại.
Nhiều vùng hoạt động bị cấm dẫn đến số lượng hành khách sụt giảm, số phương tiện theo đó cũng phải bán bớt để giảm khấu hao.
Hàng loạt hãng xe khách chạy tuyến cố định bất động nhiều tháng trời.
Theo Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam, xe khách chở khách tuyến cố định chỉ đạt khoảng 30% so với trước dịch.
Số xe nằm chờ tại bãi không hoạt động là trên 50%.
Xe buýt, sản lượng và doanh thu ước đạt 40 50% so với trước dịch.
Trong khi xe du lịch đạt khoảng 10 mười năm so với trước dịch, hầu hết số xe phục vụ du lịch phải nằm chờ tại bãi không hoạt động.
còn xe vận chuyển hành khách hợp đồng chỉ đạt hai mươi ba mươi
20 đến 30%. Khách khứa là hầu như không có.
Một chuyến xe em 16, 17 chỗ nhưng mà về chỉ được 5 đến 6 người khách thôi.
Công ty là hiện tại là bán hết xe to giường nằm đi để mua xe con để chạy thôi.
Em nhà xe cũng tự nghỉ thôi, bởi vì là hoạt động cũng không đủ tiền dầu.
Đi lỗ, đi xuống cái nơi vài ba người, về cũng vài ba người thì nói chung là lỗ rất là nhiều.
cũng không đủ để mà hoạt động mãi được

Hiện tại là doanh nghiệp là vận tải là rất khó khăn trong thời kỳ dịch bệnh. 2 năm nay là hầu như kinh doanh là doanh thu là giảm là 90%.
Trước những khó khăn trồng chất trong suốt thời gian dài của các doanh nghiệp vận tải trên cả nước.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản kiến nghị với Bộ Tài chính.
Đề xuất nhiều phương án hỗ trợ các doanh nghiệp.
Như giảm 30% mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải.
Về các cái gói hỗ trợ cho doanh nghiệp, như kể cả là đưa cái lãi suất, đưa cái thuế VAT về 0 đồng trong 6 tháng.
Giảm cái phí bảo trì đường bộ. Thì ở đây thì quan điểm chúng tôi cũng đang rất là mong mỏi.
Mong mỏi để chính phủ đưa ra các gói này. Vì chúng tôi đang quan tâm đến ba cái vấn đề chính.
Một là chính sách hỗ trợ cho lao động giảm bớt các cái điều kiện.
Liên quan đến gia tăng chi phí như đăng kiểm xe cơ giới là một.
Đóng bảo hiểm vào quỹ hưu trí tử tuất là 2, thuế là 3.
Kiến nghị mong sao là ngân hàng nhà nước có cái chỉ đạo giảm từ 3 đến 5% cái lãi suất xuống.
Vì chúng tôi bây giờ vẫn đang huy động ở cái mức độ từ 8,5 đến 10%.
Thì chúng tôi đang đề xuất là giảm 3 đến 5% để cho doanh nghiệp chúng tôi có cái nguồn để chúng tôi làm.
Bởi vì thực sự bây giờ chúng tôi chỉ trông mong vào nguồn.
Vay của ngân hàng để làm gì? Để trả lương cho người lao động.
Ước tính theo thông tư 47 mới nhất của Bộ Tài chính.
Bộ này sẽ giảm thu 30 khoản phí và lệ phí của nhiều ngành.
Giảm thu khoảng 1.000 tỷ đồng từ các khoản phí này.
Cùng với đó, Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có những động thái tích cực.
Đồng hành cùng các doanh nghiệp kinh doanh vận tải vượt qua giai đoạn khó khăn.
Như giãn cách thời hạn đăng kiểm xe kinh doanh vận tải thêm 6 tháng.